Hiện nay ở một số địa phương trong tỉnh Hậu Giang đã bắt đầu vào vụ thu hoạch lúa hè thu sớm.
Do thời tiết năm nay thuận lợi, ít dịch hại nên năng suất lúa cao.
Đồng thời giá bán cũng cao hơn so với năm trước nên người nông dân rất phấn khởi.
Theo ngành nông nghiệp tỉnh Hậu Giang, vụ lúa hè thu năm nay.
Nông dân trên địa bàn tỉnh đã gieo xạ được gần 72.000 hectare.
chủ yếu là một số loại giống chủ lực như om năm nghìn bốn trăm năm mươi một om mười tám om bốn nghìn chín trăm linh
Đối với những nơi gieo xạ sớm, bà con nông dân đã thu hoạch được hơn 100 hectare.
Năng suất lúa bình quân đạt 6,17 tấn trên một hectare.
Hiện tại giá lúa tươi tại ruộng thương lái thu mua giao động từ 5.300 đồng.
Đến 6.200 đồng một kg tùy loại giống lúa, tăng bình quân từ 300 đến 600 đồng một kg so với cùng kỳ.
Với năng suất và giá lúa đầu vụ đang ở mức hấp dẫn.
Sẽ là động lực lớn giúp nông dân tăng cường chăm sóc lúa để đạt chất lượng cao nhất khi thu hoạch.